sẽ làm chính sách hơn một trăm hai mươi tám trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi
Trong đó có gần 114.000 em đang học ở các trường để chuẩn bị tiêm vaccine.
Dự kiến trong tháng này, Khánh Hòa tiêm vaccine Pfizer cho trẻ em trên quy mô toàn tỉnh.
Tại Quảng Ngãi cũng triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 đến hết quý 1 năm 2024.
Theo tiến độ cung ứng vaccine thực tế và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Theo kế hoạch, Quảng Ngãi sẽ tiêm vaccine cho khoảng 134.241 trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với tỷ lệ bao phủ trên 98% tại các xã, phường, thị trấn.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, Sở Y tế Quảng Ngãi yêu cầu các địa phương.
Chuẩn bị nhân lực, địa điểm tiêm, thuốc chống sốc, Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ngãi chuẩn bị đội cấp cứu tại chỗ và lưu động.
Tại Phú Yên, Đắk Lắk cũng tương tự các tỉnh này, cũng đặt mục tiêu hoàn thành.
Tiêm vaccine mũi 1 cho trẻ vào cuối tháng 11 và hoàn tất mũi 2 vào giữa tháng 12 năm nay. Quý vị và các bạn thân mến,
Thời gian này, nhiều tỉnh thành đang cố gắng để quay lại ổn định với dịch bệnh.
Trong tình hình mới để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thực tế, hiện nay tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế và đừng quên cập nhật những tin tức.
Về tình hình dịch bệnh trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Còn bây giờ, xin.